Kính chào quý vị và các bạn đang theo dõi bản tin về thời tiết và thiên tai của chúng tôi.
Thưa quý vị, mới đây, lãnh đạo Sở Tài nguyên và Môi trường Đà Nẵng đã chính thức lên tiếng.
Về bốn nguyên nhân chính khiến suối Lương khô cạn và các giải pháp khôi phục dòng suối.
Lượng mưa từ tháng 1 đến tháng 4 năm 2024 thấp hơn cùng kỳ năm 2023 từ 1,43 đến 14 lần.
Nguyên nhân thứ hai là thượng lưu suối Lương có nhiều đoạn sạt lở, bồi lấp đất đá gây cản trở dòng chảy.
Nguyên nhân thứ ba là ở hạ lưu, việc xây dựng ao hồ phục vụ du lịch cũng làm thu hẹp cản trở dòng chảy.
Nguyên nhân thứ tư là do các hộ trồng rừng thu hoạch keo lá tràm với quy trình chưa phù hợp.
Chi tiết cho các khu vực trong ngày hôm nay, 20 tháng 5. Thủ đô Hà Nội có mây, chiều tối và đêm có lúc có mưa rào và dông, ngày nắng, gió đông nam cấp 2, cấp 3, nhiệt độ từ 25 đến 34 độ C.
Phía Tây Bắc Bộ có mây, chiều tối và đêm có mưa rào và dông rải rác, cục bộ có mưa to, ngày nắng, nhiệt độ từ 23 đến 34 độ C.
Phía Đông Bắc Bộ, nhiều mây, có mưa rào và dông rải rác, cục bộ có mưa to, mưa tập trung ở vùng núi và Trung Du.
Riêng khu vực Đông Bắc có mưa vừa, mưa to, có nơi mưa rất to và dông, nhiệt độ từ 24 đến 32 độ C.
Thanh Hóa đến Thừa Thiên Huế có mây, chiều tối và đêm có mưa rào và dông vài nơi, ngày nắng nóng, có nơi nắng nóng gay gắt, nhiệt độ từ 25 đến 37 độ C.
Đà Nẵng đến Bình Thuận có mây, chiều tối có mưa rào và dông vài nơi, ngày nắng nóng, phía Bắc có nơi nắng nóng gay gắt, gió Đông Nam cấp 2, cấp 3, nhiệt độ từ 25 đến 37 độ C.
Tây Nguyên có mây, đêm có mưa rào và dông vài nơi, ngày nắng, có nơi nắng nóng. Chiều và tối có mưa rào và dông rải rác, cục bộ có mưa to.
Nhiệt độ từ 22 đến 35 độ C.
Nam Bộ có mây, đêm có mưa rào và dông vài nơi.
ngày nắng, có nơi nắng nóng.
Chiều và tối có mưa rào và dông rải rác.
Cục bộ có mưa to.
Nhiệt độ từ 25 đến 35 độ C.
Tiếp theo chương trình sẽ là thông tin thời tiết của một số tỉnh thành phố trên cả nước.
Kết thúc bản tin thời tiết ngày hôm nay của chúng tôi sẽ là thông tin thời tiết của một số thủ đô các nước trên thế giới.
Cảm ơn sự quan tâm theo dõi của quý vị.
Xin kính chào tạm biệt và hẹn gặp lại trong các bản tin thời tiết tiếp theo.